Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp như hiện nay, thì xuất nhập cảnh trái phép là hành vi đáng lên án.
Vào hồi 1 giờ sáng ngày 25 tháng 7, tổ tuần tra của đồn biên phòng Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã bắt giữ 10 đối tượng nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và 4 đối tượng tiếp tay cho việc trốn cách ly bằng xe máy.
10 đối tượng nhập cảnh trái phép bằng đường bộ qua mốc 447 xã Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc.
Đều là những đối tượng trốn sang Trung Quốc lao động trái phép từ đầu năm 2000.
Khi vượt biên bất hợp pháp vào Việt Nam, các đối tượng này đã trốn tránh lực lượng chức năng.
Bằng cách thuê xe máy của người dân địa phương đi các đường mòn, lối tắt, hòng qua mắt biên phòng.
Số tiền thuê vào khoảng 3 triệu đồng tiền Việt Nam mỗi người.